Đến thời điểm này, 133 trên 133 xã của tỉnh Đồng Nai đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đó là một trong những thông tin đáng chú ý được lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết.
Tại kỳ họp thứ 8 diễn ra từ ngày năm đến ngày 7 tháng 12.
Về cấp huyện, có 8 trên 11 đơn vị cấp huyện đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Ba huyện còn lại đang hoàn thiện hồ sơ để trình xét công nhận.
Với thành quả trên, Đồng Nai tiếp tục là tỉnh dẫn đầu trong xây dựng nông thôn mới.
Địa phương đang hướng đến tỉnh đầu tiên của cả nước được công nhận hoàn thành xây dựng nông thôn mới cấp tỉnh.
Theo lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai, đến thời điểm này có 25 trên 28 chỉ tiêu.
Về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đạt và vượt so với kế hoạch đề ra.
Bên cạnh những kết quả đạt được, lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng chỉ ra những khó khăn hạn chế.
Như thu ngân sách chưa đạt nghị quyết và trung ương giao, công tác phát triển nhà ở xã hội đạt thấp so với mục tiêu.
Ngành chăn nuôi còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.